Đội cảnh sát môi trường công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt quả tang cơ sở sản xuất bánh mì ngọt Diệu Anh.
Tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, chuẩn bị đưa đi tiêu thụ trên 1.000 ổ bánh mì các loại.
Làm từ nguyên liệu đã quá hạn sử dụng.
Cơ sở sản xuất các loại bánh mì ngọt Diệu Anh tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Do Trần Văn Thưởng sinh năm 1982, quê ở tỉnh Thái Bình làm chủ.
Ngoài sai phạm về nguyên liệu, đoàn kiểm tra còn phát hiện chủ cơ sở tự điều chỉnh ngày sản xuất.
Để tiêu thụ hàng kém chất lượng ra thị trường.
Cơ sở sản xuất không có giấy phép kinh doanh, không có xác nhận đủ điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Được biết hàng ngày, cơ sở đều cung cấp ra thị trường trên 1.000 ổ bánh mì.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát môi trường công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.